Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Dù vẫn thường xuyên góp mặt tại các hội sách khu vực và quốc tế.
Song, con đường xuất khẩu sách Việt ra nước ngoài vẫn còn là chặng đường nhiều chông gai.
Vậy đâu là hướng đi hiệu quả cho sách Việt Nam?
Đây sẽ là nội dung mà chúng tôi bàn luận trong chương trình ngày hôm nay.
Cùng với vị khách mời, xin được trân trọng giới thiệu ông Đỗ Hoàng Sơn.
Giám đốc Công ty Cổ phần Văn hóa Giáo dục Long Minh.
Xin chào ông Đỗ Hoàng Sơn và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Chào Văn Long và chào quý vị khán giả.
Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với phóng sự mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện về vấn đề này.
Theo thống kê của Cục Xuất bản, In và Phát hành sách.
Vài năm trở lại đây, lượng xuất bản phẩm xuất khẩu và nhập khẩu có sự chênh lệch rất lớn.
Trong năm 2016, nếu như xuất khẩu chỉ có 400.000 bản sách, 6,8 triệu tờ báo, tạp chí.
Thì nhập khẩu lên tới trên 41 triệu bản sách, 8,6 triệu tờ báo, tạp chí.
Tổng kim ngạch nhập khẩu 19,36 triệu đô la Mỹ, nhưng xuất khẩu chỉ 3,9 triệu đô la Mỹ.
Nhiều ý kiến cho rằng các doanh nghiệp trong nước mới chỉ chú trọng tới nhập khẩu.
Chứ ít quan tâm đến xuất khẩu xuất bản phẩm Việt Nam ra nước ngoài vì hiệu quả kinh tế và những khó khăn nhất định.
Nên chưa thực sự đầu tư nghiên cứu và tìm các biện pháp, phương thức để mở rộng thị trường ra các nước.
Tuy nhiên, thời gian qua, bản quyền của bộ sách Em thích giỏi toán dành cho mẫu giáo và tiểu học.
Do Nhà xuất bản Dân Trí và Công ty Cổ phần Văn hóa Giáo dục Long Minh ấn hành.
Đã xuất khẩu sang nước Nga và 4 nước ASEAN là Malaysia, Singapore, Thái Lan và Indonesia.
Cho thấy hoạt động xuất khẩu này sẽ không quá khó nếu doanh nghiệp tìm ra hướng đi cho mình.
Điều này cũng đang tạo nên một hiệu ứng tích cực cho ngành xuất bản phẩm nước ta.
Đây là một cái tín hiệu mừng cho xuất bản Việt Nam.
Sách của Việt Nam của chúng ta bắt đầu được bạn đọc ở nước ngoài đón nhận.
Và cái việc mà chúng ta bán được bản quyền cho bạn bè quốc tế.
Ở đây chúng ta cũng thấy rằng là cái giá trị về kinh tế là một phần.
Nhưng cái giá trị về tinh thần mà đặc biệt nhất là xác định được cái thương hiệu sách của Việt Nam.
Được hiện diện ở thị trường các nước trong khu vực và thế giới và bạn bè biết đến xuất bản Việt Nam.
Đấy là một cái thắng lợi.
Đầu tiên như vậy đã khẳng định được cái vị thế của Việt Nam, cái ngành xuất bản Việt Nam đối với thế giới.
Nó không có quá lớn lao đâu, nhưng mà thực ra như vậy là đã bắt đầu được quan tâm.
Được Việt Nam, được người nước ngoài biết, các nhà đầu tư nước ngoài đã bắt đầu quan tâm đến sách Việt Nam.
Mà đối với những nhà làm sách Việt Nam cũng đã bắt đầu hướng ra ngoài.
Chứ không còn là quá chú trọng thị trường Việt Nam nữa.
Mà đã bắt đầu có khả năng, có tiềm lực và hướng ra ngoài hơn về phần nội dung, về phần hình thức.
Rồi ngoại giao.
Để mà có thể bán được bản quyền.
Theo các chuyên gia, để tiếp tục tạo được hiệu quả trong xuất khẩu sách thì rất cần thêm sự nỗ lực của các doanh nghiệp.
Cũng như các giải pháp hỗ trợ đồng bộ từ phía cơ quan quản lý trong việc tổ chức tham gia hội chợ sách quốc tế lớn.
Tại Mỹ, Pháp, Đức và cả các nước trong khu vực.
Và có chiến lược xúc tiến quảng bá xuất bản phẩm Việt Nam ra nước ngoài bằng nhiều kênh như kênh đối ngoại.
Các tổ chức ngoại giao Việt Nam ở nước ngoài, cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Để đưa sách Việt đến gần hơn với bạn bè quốc tế.
rủi ro nếu như nó không thành công
việc thứ hai là để mà
Lúc đặt mục tiêu đến giờ này thì cũng như thế nào cũng 9 năm trời. Vâng. Thực ra thì mình thấy nó khó và mình thích thì mình làm, và với một cái mục tiêu là.
Làm thế nào đấy để có thể xuất khẩu được. Và có một cái mục tiêu nữa cũng rất chân thành thôi, là với cái đấy sẽ tạo ra được cái kinh nghiệm cho các cái doanh nghiệp Việt Nam khác nữa, để có thể biết đâu một ngày nào.
Đất nước mà có thể tự hào là chúng ta có thể xuất khẩu được bản quyền sách như là Singapore, như là Hàn Quốc. Mới đầu họ cũng đầy khó khăn trở ngại chúng ta, nhưng bây giờ Hàn Quốc thì đã trở thành cường quốc về xuất bản.
Các cái giá trị văn hóa khác. Họ đã dùng được điện ảnh, họ dùng được ca nhạc, rồi truyền thông, rồi xuất bản sách để mở đường cho hàng tiêu dùng.
Để chiếm lĩnh thị trường thế giới. Vâng, đến nay thì như chúng ta đã biết là những cuốn sách của ông thì đều có được những cái thành công nhất định ở.
Trường nước ngoài. Theo ông đánh giá thì đâu là những yếu tố mang tính mấu chốt để những cuốn sách đó có được thành công ở thị trường nước ngoài? Một trong những cái yếu tố mà rất quan trọng, tức là việc đầu tiên là chúng ta cũng phải dám đặt ra cái mục tiêu là cái việc.
Chúng ta làm có thể là nó sẽ thành công và chúng ta sẵn sàng chấp nhận rủi ro.
Tiêu là xuất khẩu được sách thì chúng ta phải tìm ra được các cái điểm yếu để lý giải tại sao chúng ta lại không thể xuất khẩu được. Chúng ta làm thế nào để thâm nhập thị trường, chúng ta làm thế nào để đạt được.
Tiêu chuẩn, đặc biệt là tiêu chuẩn về mỹ thuật.
Và ngoài ra chúng ta.
Làm nào để vượt qua được cái rào cản.
Về tiếng để khi mà người ta.
Cái bộ sách đấy.
Ra tiếng nước của họ.
Thì họ dễ dàng làm được cái việc đó.
Thế thì ở đây.
Về mặt tiếng, ngôn ngữ đấy.
Thì là chúng tôi đã chủ động.
Dịch cái bộ sách đấy ra tiếng Anh.
Và chúng tôi có được một cái nhóm.
Dịch giả rất là tốt.
Nghĩ như thế tức là.
Một cái cách làm việc rất là nghiêm túc về vấn đề ngôn ngữ.
Việc thứ hai là.
Họa sĩ cố gắng là làm thế nào.
Đấy để biểu cảm để cho.
Để vẽ được.
Các cái tranh mà nó.
Có đạt được các cái tiêu chuẩn.
Mà các nhà xuất bản nước ngoài người ta chấp nhận.
Vâng, vậy tổng kết lại.
Thì chúng ta có thể đúc kết.
Về cuốn sách của ông như sau.
Thứ nhất là có ý tưởng.
Đột phá, không ngại khó.
Thứ hai là vấn đề mỹ thuật cũng được giải quyết.
Rất là tốt, đặc biệt là.
Trên cái quan điểm là mỹ thuật dành cho.
Đối tượng là thị trường nước ngoài.
Rồi vấn đề ngôn ngữ.
Cũng được đảm nhiệm.
Bởi những người có thể nói là.
Rất thông thạo về tiếng Anh.
Và về mặt nội dung thì chúng ta cũng có.
Một chuyên gia có thể nói là đầu ngành.
Đúng không ạ? Vâng.
Vậy thì ông chia sẻ như thế nào về sự.
Cần thiết trong việc hợp tác với các đơn vị.
Hay là tổ chức doanh nghiệp nước ngoài.
Trên hành trình là tìm đường xuất khẩu sách Việt?
Thực ra thì khi mà tìm hiểu về.
Cái việc các cái điểm yếu của.
Làng sách Việt Nam nói chung trong cái việc xuất khẩu.
Thì chúng tôi nghĩ ngay đến chuyện là.
Trong những cái giai đoạn đầu.
Chúng ta sẽ phải tìm các đối tác.
Mà có kinh nghiệm, họ sẵn lòng hợp tác.
Của chúng ta. Chúng ta có những cái điểm mạnh.
Của chúng ta. Thí dụ như là nhà xuất bản.
Mà Playback của Pháp là cái đối tác.
Chiến lược của Long Minh. Chúng tôi.
Nhập của họ bản quyền cái bộ sách.
Nhà thông thái.
Thế và playback thì.
Rất là lười làm toán.
Họ không có bộ sách toán.
Và họ thì khi mà thấy Long Minh có bộ sách.
Toán và dịch ra.
Tiếng Anh họ xem.
Thấy hay và.
Về phần nội dung.
Hình ảnh các thứ họ.
Thấy rằng là cái bộ sách đấy đạt được.
Cái yêu cầu không làm xấu hổ.
Họ khi mà họ hợp tác với chúng ta.
Thì họ rất là hào hứng, họ mang đi.
Ra hội sách.
Quốc tế Frankfurt họ.
Mời chào theo cái.
Kênh 40 cái đối tác của 40 nước.
Kết hợp với họ thì trong đó.
Có 12 nước là.
Họ rất là hào hứng.
Họ xem. Vâng, vậy thì sau.
Cái thành quả ban đầu này thì.

Trong thời gian sắp tới.
Của công ty Long Minh là gì và.
Cộng đồng xuất khẩu sách thì cũng đã.
Có những kế hoạch như thế nào ạ?
Như tôi được biết thì sau khi.
Mà các bạn.
Bên trong cộng đồng.
Sách, làm giáo dục và.
Biết là công ty Long Minh bán.
Được bản quyền sách toán.
Tiểu học và mẫu giáo.
Cho không chỉ.
Một nước. Thì tất cả.
Đều rất là hào hứng và.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đã có những.
Cái buổi họp rồi. Hội.
Thảo cà phê nho nhỏ để.
Bàn về một cái.
Tương lai thì sơ bộ thì thế này.
Là trong vòng 5 năm tới.
Mục tiêu của anh em.
Bạn bè mà chơi với tôi.
Trong hội toán học rồi là.
Trong cái liên minh STEM.
Thì cố gắng là sẽ có được.
Khoảng 100 đầu sách.
Để chúng ta xuất khẩu.
Cái đấy tôi nghĩ rằng là nếu như.
Mà cùng nhau làm thì cái đấy khả thi.
Ở đây thì còn có thêm một cái điều nữa.
Mà tôi nghĩ là sẽ là thiếu sót.
Nếu không nhắc tới. Đấy là.
Những cái sự.
Trợ giúp của thí dụ như là.
Bên công ty.
Truyền thông Con Sóc, nơi mà.
Về vấn đề bản quyền. Các bạn ấy đã.
Tìm được những cái đối tác.
Trong rất nhiều lần cố gắng.
Đi tìm những cái đối tác mà quan tâm.
Đến sách của Việt Nam. Chứ một mình doanh nghiệp.
Thì cũng tìm không xuể.
Cái việc thứ hai nữa là cái sự hỗ trợ.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và Sở Thông tin Truyền thông.
Họ đã mở cái.
Gian sách của Hà Nội.
Ở trong Hội sách Quốc tế Frankfurt 2016.
Và cái đấy là một cái.
Sân chơi khá là tốt cho những cái.
Nhà sách, những nhà xuất bản.
Đóng trên địa bàn Hà Nội.
Có dịp và có.
Và được hỗ trợ để.
Mang cái sản phẩm mình đi trưng bày.
Ở cái nơi mà nó rất là đắt đỏ.
Đấy là cái cách mà để cho tạo cảm hứng.
Cho các nhà xuất bản.
Và các nhà sách.
Người ta có thể.
Tìm cách vượt khó để.
Có được một cái thị trường xuất bản.
Tốt mà có.
Cái sách xuất khẩu.
Vâng, có thể thấy là để một cuốn sách.
Có được thành công trong việc.
Xuất khẩu ra thị trường nước ngoài thì.
Nó sẽ không chỉ đến.
Từ những cái ý tưởng.
Rồi những cái nỗ lực của cá nhân doanh nghiệp.
Mà nó còn rất là cần.
Nhiều yếu tố khác, đúng không ạ?
Vâng, thưa quý vị và các bạn, hy vọng là.
Qua chia sẻ của ông Đỗ Hoàng Sơn.
Về câu chuyện xuất khẩu.
Sách ra nước ngoài.
Cùng với những thành công bước đầu.
Thì các doanh nghiệp sách của Việt Nam.
Cũng sẽ tìm ra cho mình.
Được những con đường để từ đó.
Giúp cho việc xuất khẩu sách Việt ra.
Nước ngoài cũng có được nhiều thành công.
Hơn nữa trong tương lai.
Một lần nữa cảm ơn ông Đỗ Hoàng Sơn.
Với những chia sẻ trong chương trình ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.